Ngày 23 tháng 4, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hải Dương khóa 16, nhiệm kỳ 2016-2021 tổ chức kỳ họp thứ 9 để cân nhắc và thảo luận những nội dung quan trọng.
Tại kỳ họp, các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh xem xét thảo luận thông qua các nghị quyết.
Việc sắp xếp sáp nhập chia tách các thôn khu dân cư để thành lập các thôn mới, khu dân cư mới trên địa bàn tỉnh.
Việc đề nghị tán thành chủ trương sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã, thành lập các phường và thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Việc chấp nhận thu hồi đất và cho phép chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa để thực hiện các dự án công trình trên địa bàn tỉnh năm 2000.
Việc quy định mức chi hỗ trợ thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Và tiến hành bầu kiện toàn các chức danh Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2016-2021 theo quy định của pháp luật.